Thưa quý vị, mặc dù trên địa bàn tỉnh Quảng Trị vẫn tiếp tục có mưa lớn, đường lên hiện trường vẫn liên tục bị sạt lở gây rất nhiều khó khăn.
Nhưng các lực lượng vẫn huy động và làm việc xuyên đêm để có thể tiếp cận và nhanh chóng tìm kiếm những nạn nhân vẫn còn mất tích trong vụ sạt lở đất tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ công an, quân đội, dân quân tự vệ vẫn làm việc xuyên đêm để thông xe tại các điểm sạt lở.
Bên cạnh đó, một lực lượng khác vẫn đang tiếp cận hiện trường bằng cách đi bộ xuyên qua các dãy núi để nhanh chóng ứng cứu, tìm kiếm những nạn nhân vẫn còn mất tích.
Hiện nay thì như các đồng chí đã biết thì việc vào tiếp cận hiện trường hết sức khó khăn.
Vì do mưa lũ gây ra, đến nay đã là tắc rất nhiều tuyến vào.
Hiện nay lực lượng công an đã dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo tỉnh, lãnh đạo quân khu đã phối hợp với lực lượng quân đội, các lực lượng khác.
Điều tiết vấn đề giao thông, huy động các lực lượng tối đa để vận chuyển đất, vận chuyển đá từ các vùng phía dưới để lên ứng cứu và kịp thời.
Hiện nay đang bị sạt lở để thông đường cho tiến vào.
Riêng lực lượng công an thì cũng đã huy động tối đa về con người, phương tiện hơn 100 cán bộ chiến sĩ cũng như các cái xe cứu nạn cứu hộ.
Và đặc biệt là phối hợp với lực lượng quân đội tạo ra một cái tại cái vị trí chỉ huy thì là tập trung vào cao độ việc điều hành lực lượng để là phân luồng cho vấn đề giao thông.
Và ưu tiên cho các xe vận tải để đi vào cái vùng bị sạt lở để lấp đường để thông xe.
Cố gắng trong đêm nay càng sớm càng tốt để tiếp cận vào hiện trường để phục vụ cho vấn đề cứu nạn các những đồng chí của quân đội đã bị vùi lấp ở phía trong.
Song song với việc nỗ lực tiếp cận từ các lực lượng bên ngoài, lực lượng tại chỗ vẫn đang tích cực tìm kiếm.
Hiện tại đã có 15 thi thể của các cán bộ chiến sĩ.
Đoàn 337 được đưa ra ngoài, 7 nạn nhân vẫn chưa được tìm thấy.
Thế nhưng các lực lượng chức năng vẫn đang cố gắng hết sức huy động lực lượng để thông đường và tiếp cận với hiện trường của vụ sạt lở.
Để có thể nhanh chóng tìm kiếm cứu nạn cứu hộ những nạn nhân vẫn còn mất tích.

Quân khu 4 gặp nạn trong vụ sạt lở đất tại thôn Cập, xã Hướng Phùng, huyện Hướng Hóa của tỉnh Quảng Trị.
Lê Văn Quế, sĩ quan, quê quán Cam Thành, Cam Lộ, Quảng Trị, đã tìm thấy lúc 9 giờ 45 phút ngày 18 tháng 10.
Lê Hải Đức, sĩ quan, quê quán Lộc Ninh, Đồng Hới, Quảng Bình, đã tìm thấy lúc 8 giờ 50 phút ngày 18 tháng 10.
Phùng Thanh Tùng, sĩ quan, quê quán Nghi Hương, thị xã Cửa Lò, Nghệ An, đã tìm thấy lúc 15.

Phạm Ngọc Quyết, sĩ quan, quê quán Quảng Văn, thị xã Ba Đồn, Quảng Bình, đã tìm thấy lúc 14 h 15 phút ngày 18 tháng 10.
5. Nguyễn Cao Cường, quân nhân chuyên nghiệp, quê quán Cường Gián, Nghi Xuân, Hà Tĩnh, đã tìm thấy lúc 13 h ngày 18 tháng 10.
Nguyễn Cảnh Trung, quân nhân chuyên nghiệp, quê quán Thượng Sơn, Đô Lương, Nghệ An, đã tìm thấy lúc.
12 h 50 phút ngày 18 tháng 10.
Nguyễn Văn Thu, quân nhân chuyên nghiệp, quê quán Tăng Thành, Yên Thành, Nghệ An, đã tìm thấy lúc 14 giờ 45 phút.
Lê Đức Thiện, quân nhân chuyên nghiệp, quê quán Định Tăng, Yên Định, Thanh Hóa, đã tìm thấy lúc 12 h ngày 18 tháng 10.
Trần Văn Toàn, quân nhân chuyên nghiệp, quê quán Xuân Thành, Yên Thành, Nghệ An, đã tìm thấy lúc 13 h ngày 18 tháng 10.
Trần Quốc Dũng, quân nhân chuyên nghiệp, quê quán thị trấn Thạch Hà, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh, đã tìm thấy lúc 14 h 20 phút ngày 18 tháng 10.
Bùi Đình Toản, quân nhân chuyên nghiệp, quê quán Quỳnh Thiện, thị xã Hoàng Mai, Nghệ An.
Ngô Bá Văn, quân nhân chuyên nghiệp, quê quán Kỳ Lợi, Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Lê Hương Trà, quân nhân chuyên nghiệp, quê quán Tiên Điền, Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh. 14.
Lê Cao Cường, quân nhân chuyên nghiệp, quê quán Hưng Đạo, Hưng Nguyên, Nghệ An, đã tìm thấy lúc 8 giờ 30 phút ngày 18 tháng 10.
Lê Tuấn Anh, chiến sĩ, quê quán Cam Thành, Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Nguyễn Anh Duy, chiến sĩ, quê quán Hưng Tây, Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Phạm Văn Thái, chiến sĩ, quê quán Hải Thành, Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Lê Sĩ Phiêu, chiến sĩ, quê quán Thuần Thiện, Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh. 19.
Cao Văn Thắng, chiến sĩ, quê quán Hương Liên, Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, đã tìm thấy lúc 11 h 20 phút ngày 18 tháng 10.
20. Hồ Văn Nguyên, chiến sĩ, quê quán Hướng Sơn, Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị. 21.
Lê Thế Linh, chiến sĩ, quê quán, phường 5, Đông Hà, tỉnh Quảng Trị. 22.
Nguyễn Quang Sơn, chiến sĩ, quê quán Thái Sơn, Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Chiều ngày 18 tháng 10, đoàn công tác cứu hộ cứu nạn Công an Thừa Thiên Huế phối hợp với lực lượng công binh quân khu 4 và Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh tiếp tục triển khai tìm kiếm cứu nạn 15 cán bộ công nhân còn mất tích ở thủy điện Rào Trăng.
Về nhà ở gần 53 nhà bị ngập, hơn 24.700 nhà bị hư hỏng, sập đổ.
Về nông nghiệp, hơn 920 hecta lúa, hơn 100.600 hecta hoa màu, gần 470.000 con gia súc, gia cầm bị chết cuốn trôi.
Theo báo cáo nhanh Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị.
Đến tối ngày 18 tháng 10, mưa lũ trên diện rộng đã khiến 37 người chết, 19 người mất tích, 15 người bị thương.
Từ ngày 6 đến ngày 17 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã có mưa với cường suất lớn trên diện rộng.
Tập trung trong thời gian ngắn theo từng đợt.
Mưa lớn đã khiến lũ trên các sông lên nhanh và đạt đỉnh phổ biến ở mức xấp xỉ báo động 3 và trên báo động 3.
Đặc biệt sông Hiếu vượt đỉnh lũ lịch sử năm 1983, sông Âu Lâu vượt đỉnh lũ năm 2000.
Lũ liền nhanh khiến 80 trên 124 xã phường thị trấn với trên 53.700 hộ, 175.300 người bị ngập lụt.
Trong đó các lực lượng chức năng đã triển khai sơ tán trên 11.000 hộ, trên tổng số 34.700 người đã đến địa điểm an toàn.
Ngày 18 tháng 10, mưa to liên tục xảy ra trên diện rộng tại khắp các địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Mưa to gây lũ lớn đã khiến hai người ở xã Thanh Thủy, huyện Lệ Thủy tử vong, hơn 57.000 ngôi nhà bị ngập lụt.
Người dân vùng lũ nhiều nơi trong địa bàn tỉnh đang rất cần cứu hộ.
Công tác ứng cứu hỗ trợ người dân di chuyển ra khỏi nơi nguy hiểm, ngập lụt, sạt lở.
Được chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng khẩn trương triển khai ngay trong đêm tối ngày 18 tháng 10.
Lực lượng bộ đội biên phòng, quân sự, công an vẫn đang tích cực triển khai các công tác hỗ trợ bà con nhân dân.
Tại các vùng sung yếu ngập lụt, sơ tán, chống chọi với mưa lũ.
Trong những ngày qua, tỉnh Nghệ An liên tiếp có mưa, có nơi mưa to.
Mưa lớn cộng với nước thượng nguồn đổ về đang gây bất lợi cho giao thông đi lại, sản xuất nông lâm nghiệp.
Tính đến thời điểm hiện tại đã có hai người mất tích do nước lũ cuốn trôi.
Một số tuyến đường ở tỉnh Nghệ An vẫn đang trong tình trạng ngập lụt, sạt lở, hư hỏng, không thể đi lại được.
Trước tình hình đó, công an tại các đơn vị địa phương tỉnh Nghệ An, đặc biệt là các địa bàn vùng núi.
Đã vận động các hộ dân ở vùng khe suối tạm thời di chuyển đến nơi an toàn.
Thành lập các tổ xung kích đến tận thôn bản để ứng cứu kịp thời khi xảy ra sự cố.
Đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân về phòng chống lũ quét.
Nhắc nhở người dân không bắt cá, vớt củi khi nước lũ đang dâng.
2 ngày qua trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh có mưa vừa, mưa to đến rất to, có nơi đặc biệt to.
Lũ trên các sông khu vực Hà Tĩnh tiếp tục lên và khả năng lên trên mức báo động 3, có nguy cơ xảy ra lũ đặc biệt hơn.
Lãnh đạo công an tỉnh Hà Tĩnh đã trực tiếp xuống các địa bàn kiểm tra, chỉ đạo công tác ứng phó với mưa lũ.
Tại các nơi đến, lãnh đạo công an huyện đã báo cáo công tác ứng phó với mưa lũ của đơn vị.
Theo đó, để chủ động phòng chống và hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản cho nhân dân.
Công an các huyện đã huy động cán bộ chiến sĩ ứng trực 100% quân số, chỉ đạo lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Các đội nghiệp vụ và công an xã nắm tình hình địa bàn, nhất là tập trung tại các địa bàn trọng yếu.
Có nguy cơ lũ lớn và sạt lở, giải quyết kịp thời khi có tình huống vụ việc liên quan đến an ninh trật tự xảy ra.
Với phương châm 4 tại chỗ.
Tức giận vì bạn đi chơi không rủ mà đâm bạn gây thương tích nặng.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang đã hoàn tất hồ sơ chuyển lên viện kiểm sát.
Đề nghị truy tố bị can Đinh Văn Thương, 25 tuổi, trú tại xã Thạnh Trị, huyện Tân Hiệp để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Trần Văn Tình, 25 tuổi, ở cạnh nhà Đinh Văn Thương và cũng là bạn thân của Thương.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 18 h ngày 13 tháng 5 năm 2020, Thương có rủ anh Tình đến nhà người quen để nhậu chung.
Nhưng anh Tình bận công việc nên không đi.
Sau đó anh Tình đến nhà người.
Bạn chơi. Đang nhậu mà hay tin anh Tình đi chơi không rủ mình, cộng với chuyện lúc chiều rủ anh Tình đi nhậu không được.
Nên Thương bực tức bỏ về quán cà phê của người chị ruột gần đó quậy phá.
Lúc này anh Tình về thấy vậy nên vào khuyên ngăn thì bị Thương dùng dao đâm một nhát vào vùng lưng gây thương tích nặng với tỷ lệ là 38%.
Chương trình An ninh ngày mới xin được tiếp tục với tiểu mục điểm báo qua sự đồng hành của biên tập viên Thu Trang. Xin mời chị Thu Trang.
Trang.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã thống nhất kích hoạt cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất cấp 4.
Thông tin được đăng tải trên báo điện tử Vietnamnet.
Lũ đã vượt lịch sử và mưa lũ sạt lở đất tại khu vực Trung Bộ, đặc biệt mưa lũ sạt lở tại Quảng Trị vẫn còn diễn biến phức tạp và khó lường.
Theo văn phòng Ban chỉ đạo, việc kích hoạt cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất lên cấp 4, mức cảnh báo gần cao nhất để huy động sự vào cuộc của tất cả các bộ ngành địa phương và người dân.
Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Trị vừa ban hành công điện khẩn yêu cầu các đơn vị địa phương rà soát, huy động lực lượng tại chỗ, di rời khẩn cấp các hộ dân ở khu vực có nguy cơ sạt lở đất.
Tuyên truyền vận động những hộ dân ở khu vực nguy hiểm chủ động di rời đến nơi an toàn, không được chủ quan lơ là, trường hợp cần thiết phải tổ chức cưỡng chế để đảm bảo an toàn tính mạng.
Có giải pháp khắc phục tạm thời tại các khu vực sung yếu bị sạt lở, lập hàng rào, biển báo đảm bảo an toàn tại các khu vực có nguy cơ sạt lở.
Một thông tin tiếp theo được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online với tiêu đề các hãng hàng không Việt Nam đồng loạt nhận chuyển hàng cứu trợ ra miền Trung miễn phí.
Ngày 18 tháng 10, Vietnam Airlines, Pacific Airlines, Vasco và Bamboo Airways cho biết hàng hóa cứu trợ đồng loạt lũ lụt miền Trung sẽ được đặt giữ chỗ và ưu tiên vận chuyển trên các chuyến bay từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Trung.
Các hãng sẽ miễn phí cước vận chuyển, phụ thu nhiên liệu và các phí liên quan đến vận chuyển các hàng hóa này bằng đường hàng không.
Chương trình được áp dụng đối với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các cấp, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, Hội Chữ thập đỏ Việt Nam các cấp.
Các quỹ tử thiện được cơ quan nhà nước cấp phép thành lập, công nhận điều lệ.
Tuyến metro số 3 đoạn Nhổn ga Hà Nội sau Tết Tân Sửu 2021 sẽ triển khai chạy thử. Đây là thông tin được đăng tải trên báo Lao động số ra sáng ngày đầu tuần.
Dự kiến tuyến đường sắt đô thị số 3 đoạn Nhổn ga Hà Nội sẽ khai thác thương mại trước đoạn trên cao dài 8,5 km vào nửa cuối năm 2021.
Bắt đầu từ Nhổn đến ga S8 Đại học Giao thông Vận tải.
Bốn km đi ngầm còn lại sẽ khai thác vào cuối năm 2022. Khi đi vào hoạt động, tuyến đường sắt đô thị này được kỳ vọng sẽ là điểm nhấn trong giao thông đô thị ở khu vực phía Tây Hà Nội.
Đoàn tàu đầu tiên của tuyến Metro số 3 đoạn Nhổn ga Hà Nội đã cập cảng sớm hơn một tuần so với dự kiến.
Sau đó lắp đặt lên ray để vận hành thử nghiệm trước khi.
Báo Kinh tế Đô thị số ra ngày đầu tuần đăng tải bài viết có nhan đề Chủ động nguồn cung, ổn định thị trường cuối năm.
Chỉ còn ít tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021, nhu cầu tiêu dùng sẽ tăng cao.
Trong khi dịch COVID-19 có diễn biến phức tạp, việc đảm bảo nguồn hàng là vấn đề bức thiết.
Phó vụ trưởng Vụ Thị trường trong nước Bộ Công Thương Hoàng Anh Tuấn nêu rõ.
Để không thiếu hàng, Bộ Công Thương đã yêu cầu.
Các sở doanh nghiệp xây dựng các chương trình bình ổn thị trường, nhất là các giai đoạn sát Tết.
Đồng thời tăng cường các điểm bán tại khu công nghiệp, vùng sâu vùng xa, đảm bảo người dân không thiếu hàng sốt giá.
Và tiếp sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác đến từ Sáng Phương Nam.
Thưa quý vị.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu trước tháng 6 năm 2021 sẽ tập trung hoàn tất công tác bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư cho người dân Thủ Thiêm.
Đây là câu trả lời của Chủ tịch Nguyễn Thành Phong về hướng giải quyết các vấn đề tồn tại.
Của dự án khu đô thị mới Thủ Thiêm trong nhiệm kỳ mới tại buổi họp báo thông tin.
Về kết quả Đại hội đại biểu Đảng bộ Tp hcm khóa 11 nhiệm kỳ.
2020-2025. Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong cho biết, ngày 11 tháng 10 vừa qua, Thành ủy Thành phố Hồ.
Chí Minh đã tổ chức hội nghị lần thứ 51 Ban chấp hành Đảng bộ thành phố.
Và thông qua việc ban hành nghị quyết về tập trung đầu tư xây dựng.
Hoàn thành khu đô thị mới Thủ Thiêm trước năm hai nghìn ba mươi.
Thành ủy Tp hcm đặt mục tiêu trước tháng 6 năm 2021 phải tập trung hoàn tất công tác bồi thường.
Hỗ trợ tái định cư cho người dân để thu hồi đất đối với những trường hợp còn lại.
Mặt khác, tập trung vào việc chỉ đạo thực hiện kết luận theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Kết luận của thanh tra chính phủ liên quan đến kết quả kiểm tra 162 hectare đất tái định cư.
Dự án phục vụ khu đô thị mới Thủ Thiêm, đồng thời cũng thực hiện ngay xây dựng hạ tầng kỹ thuật.
Các lô đất tái định cư để bố trí cho người dân.
Ngoài ra, thành phố cũng sẽ tiến hành rà soát lại các trường hợp cần áp dụng chính sách hỗ trợ bồi thường.
Tái định cư bổ sung, giải quyết dứt điểm các trường hợp chưa được bố trí tái định cư tạm cư.
Và các trường hợp khiếu nại trên tinh thần đảm bảo quyền lợi của nhân dân.
Chiều ngày 18 tháng 10, Công an phường 15 quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh và đội hiệp sĩ quận Gò Vấp.
Đã giải cứu thành công một cô gái bị nhóm người khống chế trong nhà trọ để đòi nợ 100 triệu đồng.
Bước đầu xác định cô gái quê Bình Định có vay 100 triệu đồng của một người để làm ăn.
Tuy nhiên do làm ăn thất bại nên chị này mất khả năng trả nợ và cả hai vợ chồng vào tp hcm tìm việc làm sinh sống.
Khuya ngày 17 tháng 10, nhóm người đến nhà trọ.
Của cô gái để đòi nợ thuê.
Và sáng ngày 18 tháng 10, khống chế chị này lên ô tô và giam lỏng để đòi tiền chuộc 50 triệu đồng.
Tiếp nhận tin báo từ người nhà nạn nhân và lần theo định vị.
Công an phường 15 quận Tân Bình phối hợp với đội hiệp sĩ quận Gò Vấp đã vào một phòng trọ giải cứu cô gái.
Đồng thời tạm giữ ba người đàn ông liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Tại hiện trường, công an phát hiện nhóm người trên có dao, bột màu trắng và nhiều viên nghi là ma túy tổng hợp.
Hiện vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Chuyển sang tin tức từ các tỉnh thành ở miền Tây Nam Bộ.
Trước tình hình mưa lớn kéo dài gây ngập úng nhiều diện tích lúa hè thu của người dân.
Ban chỉ huy quân sự huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Cùng lực lượng dân quân tự vệ giúp người dân thu hoạch lúa.
Mưa lớn kéo dài mấy ngày qua đã làm cho toàn bộ diện tích lúa hè thu chưa thu hoạch.
Ở huyện Trần Văn Thời bị ngập sâu trong nước, nhiều hộ bị thiệt hại nặng nề.
Nhằm giúp người dân giảm bớt thiệt hại, hàng trăm lực lượng gồm cán bộ.
Sĩ quan ban chỉ huy quân sự huyện Trần Văn Thời và lực lượng dân quân tự vệ các xã.
Đồng loạt giúp dân thu hoạch lúa.
Theo nhận định, tình trạng ngập úng tại các xã vùng ngọt hóa của huyện Trần Văn Thời.
Có thể còn tiếp diễn trong những ngày tới.
Hiện tại diện tích lúa hè thu trên địa bàn chỉ mới thu hoạch được hơn 12.800 hectare.
Chưa đến tới 50% diện tích.
Vì vậy người dân rất cần sự giúp đỡ của các lực lượng chức năng.
Để nhanh chóng thu hoạch diện tích lúa còn lại.
Thông tin từ tỉnh An Giang, 9 giờ sáng nay ngày 19 tháng 10 sẽ vận hành cống Tha La và Trà Sư.
Đây là hai cống điều tiết lũ lớn nhất vùng tứ giác Long Xuyên.
Đang được xây dựng thay thế cho đập làm bằng cao su trước đó.
Việc vận hành hai cống này đã được sự thống nhất của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Kiên Giang và thành phố Cần Thơ.
Mục tiêu là phục vụ sản xuất nông nghiệp, tháo chua rửa phèn.
Tạo phù sa cải tạo đất và phục vụ dân sinh vùng tứ giác Long Xuyên.
Để bảo vệ an toàn cho vùng hạ lưu, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác thủy lợi An Giang.
Thông báo đến các đơn vị địa phương và nhân dân trong vùng tứ giác Long Xuyên thời gian vận hành cống.
Bà con và chính quyền các địa phương vùng hạ lưu phải thường xuyên kiểm tra hệ thống đê bao.
Để bảo vệ sản xuất, kịp thời xử lý các sự cố xảy ra.
Cống Tha La và Trà Sư nằm trên địa bàn huyện Tịnh Biên.
Năm 2019, tỉnh An Giang đã quyết định xây cống thay thế cho đập cũ đã xuống cấp với tổng nguồn vốn là 232 tỷ đồng.
Dù chưa hoàn thiện, nhưng cống Tha La và cống Trà Sư vẫn đảm bảo điều tiết nước trong mùa lũ năm nay.
Thực hiện đề án cấp thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an thành phố Cần Thơ đang tập trung mọi nguồn lực.
Điều kiện sẵn sàng cho việc triển khai đề án cấp căn cước công dân mới có gắn chip.
Những ngày đầu tháng 10, người dân trên địa bàn thành phố Cần Thơ đến làm căn cước công dân giảm hẳn.
So với tháng trước, người dân đến xin cấp căn cước công dân giảm hơn một nửa.
Theo cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an thành phố Cần Thơ, nguyên nhân chính là do người dân.
Thông qua công tác tuyên truyền của ngành chức năng đã nắm được thông tin thời gian tới.
Lực lượng công an sẽ triển khai việc cấp căn cước công dân mới có gắn chip điện tử.
Người dân đến làm căn cước công dân giảm, nhưng bộ phận tiếp dân vẫn duy trì công việc bình thường.
Anh Vũ Hải Đông ở phường An Bình, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ đến phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an thành phố để làm thẻ căn cước công dân, mặc dù trước đó anh đã nghe thông tin về cấp thẻ có gắn chip.
Hôm nay là do cái căn cước công dân cũ là hết hạn sử dụng, cho nên là em cũng tới đây là để cấp lại thẻ mới để mà thực hiện một số giao dịch cá nhân cũng sắp tới.
Do là cái nhu cầu cá nhân nó cũng gấp quá, không có chờ được cho nên là em cũng đi đổi trước.
Sau khi mà hoàn thành công việc cá nhân.
Thì thời gian rảnh thì em cũng sẽ bố trí để mà đi đổi lại cái thẻ có gắn chip.
Còn thì bản thân em cũng như các người thân trong gia đình thôi, mỗi lần mà có một cái thay đổi gì đó là mình phải cập nhật thông tin là cũng rất là nhiều nơi.
Cho nên là nếu mà cái gắn chip này thì em được biết là cái thông tin mình là sẽ được điện tử hóa.
Thì là mình chỉ thay đổi một nơi thôi và cập nhật lại là tất cả các nơi.
Cho nên là như vậy là sẽ tạo ra cái sự thuận tiện mà mình không cần phải lưu trữ quá nhiều giấy tờ cá nhân quan trọng.
Bản thân em thì cũng rất là đồng tình với.
Chủ trương này vì mình cũng đang tiến vô cái kỷ nguyên 4.0.
Theo phòng cảnh sát quản lý hành chính công an thành phố Cần Thơ.
Đến thời điểm hiện tại, đơn vị này đã cấp căn cước công dân cho hơn 560.000 công dân đủ 14 tuổi trở lên có đăng ký thường trú trên địa bàn.
Chiếm khoảng 54% số nhân khẩu thường trú đủ 14 tuổi trở lên.
Như vậy còn khoảng hơn 480.000 công dân trong diện cấp căn cước công dân.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an thời gian tới.
công an tp cần thơ sẽ cấp cân cước công dân
Tổ chức cấp thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Cho tất cả công dân từ đủ 14 tuổi trở lên trên địa bàn thành phố Cần Thơ.
Chưa được cấp chứng minh nhân dân 12 số hoặc là thẻ căn cước công dân.
Thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử sẽ có nhiều ưu điểm hơn so với thẻ căn cước công dân mã vạch.
Như là độ bảo mật cao, lượng thông tin lưu trữ lớn.
Có thể lưu trữ thông tin của các bộ ngành khác.

Bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội, giấy phép lái xe.
Tạo thuận lợi cho người dân khi thực hiện các giao dịch.
Không cần phải mang theo nhiều loại giấy tờ.
Chỉ cần sử dụng thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử là có thể thực hiện được.
Hiện nay các trường hợp mà đang sử dụng chứng minh nhân dân chính số.
Chứng minh nhân dân 12 số hoặc thẻ căn cước công dân mã vạch.
Còn thời hạn sử dụng thì vẫn còn nguyên giá trị pháp lý.
Vẫn được sử dụng để giao dịch bình thường.
Nếu chưa thật sự cần thiết.
Thì người dân có thể chờ để cấp thẻ căn cước công dân mẫu mới.
Trong trường hợp thật cần thiết.
Có nhu cầu sử dụng chứng minh nhân dân để thực hiện các giao dịch.
Thì người dân vẫn được cấp đổi, cấp lại.
Căn cước công dân mã vạch như hiện tại.
Không làm ảnh hưởng đến nhu cầu giao dịch của công dân.
Đến khi triển khai căn cước công dân mẫu mới có gắn chip điện tử.
Đối với các trường hợp chứng minh dân 12 số, căn cước công dân, mã vạch.
Còn thời hạn sử dụng nhưng người dân có yêu cầu đổi lại.
Thẻ căn cước công dân mẫu mới thì vẫn được giải quyết theo yêu cầu.
Theo kế hoạch bắt đầu từ tháng 11 năm 2020, Công an thành phố Cần Thơ.
Sẽ triển khai kế hoạch thực hiện cấp căn cước công dân mới có gắn chip.
Vì vậy, để đảm bảo cho công dân đủ 14 tuổi trở lên trên địa bàn.
Được cấp căn cước công dân mới. Công an thành phố khuyến nghị người dân.
Cung cấp đầy đủ chính xác thông tin những người từ 14 tuổi trở lên.
Chưa được cấp căn cước cho lực lượng công an.
Nhằm phục vụ công tác rà soát, lên danh sách kê khai biểu mẫu theo đúng quy định.
Đồng thời sắp xếp thời gian hợp lý để hỗ trợ ngành chức năng.
Thực hiện có hiệu quả đề án này, đảm bảo đúng tiến độ.
Tạo thuận lợi cho người dân trong giao dịch hành chính, đi lại.
Nâng cao hiệu quả của chính phủ điện tử và chính phủ số.
Tiếp tục với một số tin tức giao thông. Trước nguy cơ mất an toàn giao thông đường sắt do mưa lũ gây ra.
Ngành đường sắt và Cục Cảnh sát Giao thông đường bộ đã kịp thời.
Nắm tình hình, bảo vệ an ninh trật tự và hỗ trợ công tác khắc phục.
Tham gia truyền tải hành khách khi cần.
Rạng sáng ngày 17 tháng 10, do nước lũ dâng cao đã cuốn trôi đất đá.
Và khoảng 120 mét khối cống qua đường sắt tại km 638 + 420.
Thuộc thị trấn Hải Lăng của tỉnh Quảng Trị.
Làm trơ 15 mét đường sắt chỉ còn tà vẹt.
Cùng với đó, khoảng 3 giờ 50 phút cùng ngày cũng đã tại địa điểm này.
Xảy ra một vụ chật bánh toa xe làm hư hỏng 411 thanh tà vẹt.
mét đường sắt gây nguy cơ mất an toàn chạy tàu.
Ngay sau khi nhận được tin báo, đội kiểm tra kiểm soát đường sắt trật tự.
An toàn giao thông đường sắt số 3 đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Nắm tình hình, bảo vệ an ninh trật tự và hỗ trợ công tác khắc phục.
Cũng như tham gia chuyển tải hành khách.
Đơn vị đã phối hợp cùng đội trật tự an toàn số 7.
Cùng cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông đường sắt công an tỉnh Quảng Trị.
Công an huyện Hải Lăng và trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng.
Tích cực phối hợp cùng ngành đường sắt nhanh chóng khắc phục.
Để sớm đưa giao thông đường sắt hoạt động trở lại.
Tại ga Phò Trạch, cán bộ chiến sĩ đội 3 cùng lực lượng thanh tra đường sắt.
Đã nhanh chóng giúp đỡ hành khách đi tàu được chuyển tải từ tàu qua ô tô.
Và ngược lại để nhanh chóng kịp với hành trình an toàn.
Đoàn tàu đầu tiên trong số 10 đoàn tàu của tuyến metro số 3 của Hà Nội.
Khởi hành từ cảng Dunkirk.
Vào đầu tháng 9 đã về tới Hải Phòng vào ngày 18 tháng 10.
Việc đoàn tàu Metro đầu tiên được lắp ráp tại Pháp nay về tới Việt Nam.
Đánh dấu một giai đoạn quan trọng cho thành công của dự án tuyến metro số 3 của Hà Nội.
Tuyến metro số 3 của Hà Nội đoạn Nhổn ga Hà Nội có chiều dài 12,5 km.
Sẽ vận chuyển 8.600 hành khách mỗi giờ và mỗi chiều trong thời gian đầu.
Trước khi tăng lên mức vận chuyển tới 23.900 hành khách mỗi giờ.
Tuyến đường sắt này sẽ cho phép tiết kiệm.
Tấn tương đương CO2 khí thải gây hiệu ứng nhà kính mỗi năm.
Và góp phần vào công cuộc chống biến đổi khí hậu.
Các toa tàu có cửa rộng để hành khách dễ dàng di chuyển.
Có không gian dành cho người khuyết tật cũng như các tay nắm thuận tiện và dễ dàng.
Tàu chạy điện hoàn toàn với vỏ tàu bằng hợp kim nhôm nhẹ.
Công việc xây dựng tuyến metro số 3 năm nay đã tiến triển đúng theo lịch trình dự kiến.
Mặc dù dịch bệnh Covid 19.
Theo dự kiến, tuyến metro số 3 tiếp tục đi tới ngầm dưới đường phố Trần Hưng Đạo.
Rồi sang phía nam thành phố tới quận Hoàng Mai thêm 8 km ngầm nữa.
ngày mười tám tháng mười tại thành phố yên bái
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái.
tổ chức ngày hội an toàn giao thông khu vực miền núi phía bắc năm hai nghìn hai mươi bốn
2020. Được con số này quay trở lại được với năm 2000. Người chết, số người bị.
Ngày hội, đồng chí Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã thông tin tình hình tai nạn giao thông.
Và hậu quả do tai nạn giao thông để lại.
Đồng thời đề nghị Ban An toàn giao thông các tỉnh.
Cần thực hiện quyết liệt và đồng bộ các giải pháp từ đầu tư hạ tầng giao thông.
Tăng cường tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tăng cường phổ biến giáo dục về trật tự an toàn giao thông.
Nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Góp phần xây dựng văn hóa tham gia giao thông.
Trong khuôn khổ Ngày hội An toàn giao thông khu vực miền núi phía Bắc năm 2020.
Đã diễn ra các hoạt động trao tặng mũ bảo hiểm đạt chuẩn.
Tài liệu tuyên truyền an toàn giao thông.
Hỗ trợ gia đình nạn nhân tai nạn giao thông có hoàn cảnh khó khăn.
Các cuộc thi về chủ đề an toàn giao thông.
Hội thi kỹ năng lái xe an toàn.
Mới đây, theo Nghị định 99/2020 NDCP của Chính phủ.
Hành vi bán lẻ xăng dầu có thể bị phạt tiền từ 3 đến 5 triệu đồng.
Đây là hành vi không những vi phạm pháp luật về thương mại mà còn tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ.
Cháy lan rất cao.
Và với quy định mới này thì được ban hành.
Liệu rằng có thể ngăn chặn được mối nguy hiểm trong các hộ kinh doanh nhỏ lẻ?
Các khu dân cư hay không?
Những chiếc can, chai lọ đặt trên các viên gạch hay các trụ điện, trụ bê tông ven đường.
Không cần biển quảng cáo, ai cũng hiểu đó là những điểm bán xăng dầu nhỏ lẻ.
Hay xa xỉ hơn là các cột bơm di động trông có vẻ uy tín như thế này.
Nhưng về bản chất, đây vẫn là hành vi vi phạm pháp luật.
Thế nhưng những điểm bán xăng dầu nhỏ lẻ như thế này.
Vẫn là giải pháp cứu cánh duy nhất cho nhiều người.
Đôi khi là kim xăng nó hỏng.
Hoặc là đôi khi là ví dụ mình mượn xe thì mình không biết là cái xe đấy nó còn xăng, nó hết xăng. Đấy.
Nhưng mà trong trường hợp đấy thì cũng bắt buộc cũng phải mua.
Chứ không mua thì dắt bộ thì cũng khổ, nguy hiểm chứ.
Tại vì thực ra là những người mà bán lẻ như thế.
Tức là về độ an toàn là người ta không bao giờ người ta kiểm tra được.
Ví dụ là cháy nổ, thậm chí người ta còn không biết.
Mới đây, theo Nghị định 99/2020 NDCP.
Những hành vi buôn bán xăng dầu nhỏ lẻ như thế này.
Có thể bị phạt từ 3 đến 5 triệu đồng.
Thay thế Nghị định 67/2017 trước đó là từ 2 đến 4 triệu đồng.
Tuy nhiên, các luật sư cho rằng mức điều chỉnh này vẫn còn quá thấp.
So với hậu quả khôn lường hành vi này mang lại.
Vậy mức tăng này liệu có đủ sức răn đe?
Tôi cho rằng ở đây họ đang có một cái tư duy.
Là gì, những người mà phải.
Buôn bán xăng dầu thông qua những can chai lọ không bảo đảm an toàn.
Về phòng chống cháy nổ.
Thì đây là những người cố gắng chỉ đang kiếm một cái khoản tiền nhỏ.
Thế cho nên họ tin rằng việc phạt mức phạt tiền nhỏ.
Thì cũng đã đủ sức răn đe cảnh báo.
Nhưng mọi người lại quên mất rằng.
Cái hậu quả cái hành vi này gây ra là rất lớn.
Nếu như chúng ta nhìn lại vào cái nghị định 100.
Về xử lý không uống bia rượu khi tham gia lái xe.
Tăng mức phạt lên rất cao nhiều lần.
Và gần như đã tạo một hiệu ứng xã hội rất tốt.
Thì có lẽ để bảo đảm phòng chống cháy nổ.
Trong những trường hợp này cũng cần phải xem xét lại.
Bán lẻ xăng dầu cũng đồng nghĩa với việc phải tích trữ xăng dầu.
Trong các hộ gia đình, trong các khu vực đông dân cư.
Khi xảy ra cháy nổ do xăng dầu.
Thì đặc biệt là đám cháy sẽ cháy lan rất nhanh.
Và gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Và thậm chí là cháy lan sang các hộ gia đình bên cạnh.
Ngoài một chút lợi ích là đem lại sự thuận tiện.
Cho những người không may hết xăng giữa đường.
Thì những cây xăng vỉa hè này tiềm ẩn nguy cơ về cháy nổ rất cao.
Và thực tế đã cho thấy những hậu quả.
Những bài học đau lòng về tai nạn cháy nổ.
Do tích chữ xăng dầu tại các hộ gia đình.
Những cơn đau đớn về thể xác lẫn tinh thần sau mỗi đợt xạ trị.
Là điều gần như không thể tránh khỏi.
Và họ phải rất khó khăn để vượt qua được những đau đớn đó.
Nếu như không có một tinh thần lạc quan và yêu đời.
Với mong muốn đem lại cho người bệnh có một năng lượng tích cực.
Hỗ trợ nâng cao sức khỏe và tinh thần sau mỗi lần điều trị y tế.
Tại Hà Nội, một lớp yoga yêu thương hoàn toàn miễn phí.
Đã được mở ra để giúp đỡ các bệnh nhân.
Tiểu mục Sống đẹp sáng nay.
Xin mời quý vị và các bạn cùng đến với lớp học đặc biệt này.
Đã trở thành thói quen, hàng tuần vào các sáng thứ hai, thứ tư, thứ sáu.
Chị Trang đều tới tham dự lớp yoga đặc biệt.
Chị cùng nhiều học viên đã quyết định gắn bó với lớp học.
Sau khi nhận thấy những cải thiện đáng kể của thể trạng.
Cũng như bệnh tật dần dần sau mỗi buổi học.
Thời điểm mà mình biết ấy.
Thì mình bị bệnh là mình rất là trông tranh, sợ hãi.
Rồi là đối mặt với những cái kỳ chuyển hóa chất ở viện.
Thì thật sự là rất là đáng sợ.
Cô Lưu Nga có dạy mình những phương pháp tuy là thở hít sâu thôi.
Nhưng mà cải thiện về tinh thần rất là nhiều.
Mình sống lạc quan hơn.
Rất là tự tin, không còn sợ bệnh nữa.
Và khi mà mình tự tin như thế thì mỗi lần mình đi truyền hóa chất ở viện.
Mình cũng rất là thoải mái.
Gặp các bác sĩ cũng cười tươi.
Rồi các bạn đồng bệnh, các cô, các bác cùng phòng.
Nhờ kiến thức am hiểu về yoga từ các chương trình học trong nước.
Cũng như tại Ấn Độ.
Lớp học yoga miễn phí của chị Lưu Nga.
Đã giúp đỡ được rất nhiều bệnh nhân.
Đang mang trong mình căn bệnh ung thư quái ác.
Tại đây nỗi lo âu của họ dường như được tan biến.
Mỗi buổi học trở nên rất gần gũi và thoải mái.
Họ như được tiếp thêm sức mạnh, tìm được sự thư thái và bình yên.
Để vượt qua những cơn đau, nỗi buồn sau những đợt hóa trị.
Yoga là một bộ môn khoa học để phát triển não phải.
Nghĩa là học cách kiểm soát cảm xúc của mình.
Đối với bệnh nhân ung thư thì diễn biến bệnh trên cơ thể của họ.
Có thể là chiếm khoảng 20 30.
Nhưng mà cái tinh thần của bệnh nhân thì rất quan trọng.
Nó phải chiếm đến 70 80% quyết định về bệnh lý đó.
Có thể các bạn thấy là trong cái.
Lớp học của bên mình.
Thì có những bệnh nhân các bác ấy đã ung thư phổi.
Giai đoạn 3, giai đoạn 4 nhưng mà.
Vẫn có thể tập đến đây đến gần hơn 3 năm nay rồi.
Vì cái tinh thần trở nên lạc quan hơn và họ biết chấp nhận bệnh hơn.
Tại lớp học yoga yêu thương của chị Lưu Nga.
Các giáo viên đều chú ý hướng dẫn từng học viên.
Từ những động tác đơn giản nhất.
Để các động tác phát huy hết tác dụng.
Sự ân cần và tận tâm tận tình của chị.
Đã biến lớp học trở thành ngôi nhà thứ hai.
Giúp họ cùng nhau vững tin vượt qua bệnh tật.
Nếu như chúng ta là những người bệnh lý.
Thì chúng ta hãy tìm những cơ sở mà có uy tín.
Và có chuyên môn cao.
Để chúng ta có thể hỗ trợ cho bệnh nhân.
Hỗ trợ cho vấn đề bệnh lý của mình.
Đối với cái sứ mệnh của APTA.
Là cố gắng làm sao để giúp cho anh định hình.
Cho các bạn giáo viên sau này.
Để các bạn ý có được một cái tư duy.
Và có được một cái hướng đi đúng đắn.
Để có thể cùng nhau nắm tay nhau.
Lan tỏa rộng hơn.
Khi mà các bạn có những cái sự mất cân bằng.
Và bất ổn ở bên trong.
Thì các bạn hãy quay về bên trong.
Chăm sóc cho chính mình.
Lớp học yoga miễn phí của chị Lưu Nga.
Và rất nhiều mô hình tương tự.
Thật sự là một hoạt động ý nghĩa.
Dành cho các bệnh nhân ung thư.
Chứng minh họ không hề cô đơn.
Và luôn nhận được sự quan tâm từ cộng đồng.
Yoga đối với bệnh nhân ung thư nói riêng.
Và với mọi người trong xã hội hiện đại nói chung.
Là một bộ môn có thể giúp mỗi người.
Tìm thấy nguồn sức mạnh.
Trong cuộc sống của mình.
Để sống khỏe và mạnh mẽ hơn.
Vâng, và những hình ảnh vừa rồi.
cũng đã kết thúc chương trình
An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.